Tại Phú Yên, mưa dầm kèm lũ quét nhiều ngày qua đã làm cho nhiều đoạn trên các tuyến quốc lộ qua tỉnh Phú Yên bị sụt trượt, sạt lở.
Nghiêm trọng nhất là quốc lộ 1.
Các tuyến đường tỉnh, huyện và liên xã cũng bị ngập, xói lở, bồi lấp, chia cắt 17 xã và thị trấn.
Ngành giao thông vận tải của tỉnh và các địa phương đang nỗ lực khắc phục hậu quả, bảo đảm lưu thông an toàn trong thời gian sớm nhất.

Km 1311+080 sạt lở tường kè dọ đá vừa được khắc phục trước đó.
Nghiêm trọng nhất là tại km 1294+200 trên dốc vườn xoài thuộc khu phố Bình Thạnh, thị xã Sông Cầu.
Điểm sạt lở trước đây ngày 10 tháng 12 năm 2016.
Hiện đã ăn sâu vào nền đường quốc lộ hơn 8 m.
Trong khu vực này đã xuất hiện 4 đường nứt đất dài hơn 30 m, rộng từ 20 đến 40 cm, sâu hơn 2 m.
Thực trạng này đã làm biến dạng mặt đường, sập một nhà dân và đe dọa bốn nhà khác.
Trong khi đó, trên các tuyến giao thông nội tỉnh, nhiều đoạn bị xói lở bồi lấp đất đá, tổng khối lượng gần 4.000 mét khối.
Với chiều dài sụt lún hư hỏng nền, mặt đường hơn 130 mét.
Nhiều đoạn ngập lụt từ 0,5 đến hơn 1 mét gây chia cắt giao thông và cô lập khu dân cư.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên đang huy động tối đa nhân công, máy móc, tích cực đào hốt đất đá sụt sạt lở.
Cảnh báo người dân, đồng thời vừa đảm bảo giao thông bước một vừa tổ chức thông xe.
Chiều 15 tháng 12, mực nước các sông trong tỉnh Phú Yên đang xuống.